Chắc chắn quý vị và các bạn đã nghe được thông tin về 5.000 xe container chở nông sản của Việt Nam.
Ùn ứ tại cửa khẩu. Hàng tấn hoa quả chất đống vì quá hạn, hàng ngàn người dân khóc ròng vì đi không được.
về cũng chẳng xong. Mới đây, sau 5 ngày, Văn phòng Chính phủ có thông báo ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng.
Chính phủ Lê Văn Thành về tình hình ung ứ nông sản tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc, văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về vấn đề này.
Trong văn bản được gửi đi ngày 23 tháng 12, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết, từ năm 2020 đến nay.
Hoạt động xuất khẩu hàng hóa, nhất là nông sản qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc gặp nhiều khó khăn.
Chủ yếu do tác động của dịch Covid-19.
Bước vào tháng 12, do dịch bệnh phức tạp, phía Trung Quốc đã tăng cường thêm các biện pháp quản lý.
Khiến năng lực thông quan tại các cửa khẩu giảm mạnh và không đáp ứng được nhu cầu trao đổi hàng hóa tăng cao từ cả hai phía.
Tuy Bộ Công Thương đã có nhiều văn bản khuyến cáo, nhưng do Việt Nam vào chính vụ thu hoạch một số nông sản xuất khẩu.
Nên lượng nông sản đưa lên khu vực biên giới phía Bắc rất lớn, dẫn đến phát sinh tình trạng ủng ứ.
Tồn động hàng hóa phương tiện tại nhiều cửa khẩu, đặc biệt là ở Lạng Sơn, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết.
Cũng theo Bộ Công Thương, Trung Quốc tiếp tục kiên trì chính sách Zero Covid.
Trong đó có việc quản lý nghiêm ngặt đối với người và hàng hóa nhập cảnh, lái xe chuyên trách giao nhận hàng xuất nhập khẩu.
Và nhân viên phòng chống dịch làm việc tại cửa khẩu cảng biển của Trung Quốc.
Có tiếp xúc với hàng hóa được xác định là đối tượng rủi ro cao phải cách ly bắt buộc 21 ngày trước khi rời khỏi khu vực cửa khẩu biên giới.
Hoặc cảng biển về quê đón Tết.
Vì vậy, theo bộ này, không loại trừ khả năng việc thông quan hàng hóa.
Đặc biệt là hàng đông lạnh qua các cửa khẩu biên giới sẽ không diễn ra như thường lệ hàng năm do lái xe chuyên trách.
Và nhân viên lực lượng chức năng cửa khẩu xin nghỉ sớm để cách ly về quê đón Tết.
Những yếu tố trên sẽ làm áp lực rất lớn đối với năng lực thông quan tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc.
nhất là trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn trong thời gian tới đây, Bộ Công Thương cho biết.
Mở rộng thị trường tiêu thụ nông sản nội địa.
Trước tình trạng trên, Bộ Công Thương đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng trên địa bàn triển khai các giải pháp theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc thúc đẩy sản xuất, lưu thông, tiêu thụ và xuất khẩu nông sản trong bối cảnh phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương được đề nghị tăng cường khuyến cáo các hiệp hội ngành hàng.
Hộ nông dân, cơ sở sản xuất, chế biến, xuất khẩu nông sản và trái cây tươi trên địa bàn thường xuyên cập nhật tình hình thông quan.
Tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc. Trong đó đặc biệt lưu ý lịch nghỉ Tết Nguyên đán của phía Trung Quốc.
Để chủ động kế hoạch sản xuất và xuất khẩu hàng hóa, tránh để phát sinh tình trạng ùn ứ và các tác động bất lợi khác.
Bộ cũng cho rằng cần trao đổi ngay với bạn hàng Trung Quốc để giao hàng qua các cửa khẩu chính.
Cửa khẩu quốc tế tại các tỉnh khác, ví dụ như Cao Bằng, nhằm giảm ung ứ tại Lạng Sơn.
Hoặc chuyển sang sử dụng phương thức vận tải khác như đường biển mà hiện nay các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản đang làm rất tốt.
Tiếp tục chuyển nhanh, chuyển mạnh hoạt động xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc theo hình thức chính ngạch.
Và đẩy nhanh triển khai thực hiện đáp ứng các quy định của phía Trung Quốc về đăng ký doanh nghiệp xuất khẩu nông sản.
Như Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Công Thương đã hướng dẫn.
Bộ cũng đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành đẩy mạnh các hoạt động kết nối cung cầu.
Mở rộng thị trường tiêu thụ nông sản tại thị trường trong nước để giảm áp lực cho thị trường xuất khẩu.
Đồng thời chỉ đạo các sở ban ngành chức năng điều tiết sản xuất nông nghiệp theo nhu cầu của thị trường.
Căn cứ khả năng sản xuất để phát triển công nghiệp, chế biến nhằm tăng giá trị nông sản chế biến sâu.
Đa dạng các sản phẩm nông nghiệp, đồng thời chú trọng phát triển hệ thống kho trữ bảo quản nông sản. Mở rộng thị trường tiêu thụ nông sản trong.
Nước thông qua các hoạt động xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu, tăng cường ứng dụng thương mại điện tử trong tiêu thụ nông sản. Tiếp tục đàm phán với phía Trung Quốc. Đối với Ủy ban Nhân dân các tỉnh biên giới phía Bắc, Bộ Công Thương đề nghị chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Trên địa bàn phối hợp chặt chẽ thực hiện một số giải pháp như trao đổi đàm phán với chính quyền địa phương.
Cơ quan quản lý phía Trung Quốc để triển khai các giải pháp nhằm tăng thời gian thông quan tại các cửa khẩu.
Hiệu suất làm việc của các lực lượng chức năng của cả hai nước tại các cửa khẩu như hải quan, kiểm dịch.
Doanh nghiệp dịch vụ vận tải, bốc xếp hàng hóa v v.
Nhằm tạo thuận lợi hơn cho hoạt động thông quan và xuất khẩu hàng hóa.
Đặc biệt là các mặt hàng nông sản xuất khẩu của Việt Nam, cần được nâng cao.
Theo thống kê đến sáng ngày 23 tháng 12, tổng lượng xe tồn tại ba khu vực cửa khẩu Hữu Nghị.
Tân Thanh, Chi Ma là 4.460 xe so với 4.410 xe tồn tại thời điểm trưa qua, ngày 22 tháng 12.
Lượng tồn tại tăng lên 50 xe.
Trong đó lượng tồn tại cửa khẩu Hữu Nghị là 1.447 xe, tồn tại bãi xe trung chuyển là 1.100.
Xe, xe hàng chờ xuất khẩu là 297 xe. Mặt hàng tôm chủ yếu là mít, thanh long, ván bốc, v v.
Tại cửa khẩu Chi Ma, tồn tại tại khu vực cửa khẩu là 609 xe, mặt hàng tồn chủ yếu là tinh bột sắn.
Chè khô, hạt bo bo, câu khô, v v.
Tại cửa khẩu phụ Tân Thanh, lượng tồn lớn lên tới 2.404 xe, mặt hàng tồn chủ yếu là các loại nông sản.
Như dưa hấu, thanh long, chuối xanh, mít, xoài v v.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị tin tức mới cập nhật về diễn biến giao nhận, thông quan hàng hóa tại cửa khẩu hàng giờ.
Hãy cập nhật và cùng theo dõi các bạn nha!
Sau hơn 2 tháng thực hiện thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Nhịp sống ở hầu hết các địa phương đã gần như trở về trạng thái bình thường.
Tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngừa COVID-19 mũi 1, mũi 2 cũng khá cao.
Người dân cũng mạnh dạn hơn khi tham gia hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Kể cả khi các tỉnh thành mở cửa, không cần phải xét nghiệm COVID-19 khi vào tỉnh.
Phương tiện di chuyển được hoạt động lại bình thường.
Thì nhiều người sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn ngại về quê, nhất là dịp Tết Dương lịch.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Dương lịch.
Đến thời điểm này, nhiều người vẫn không biết Tết này có về quê sum vầy với gia đình hay không.
Nhất là những F vừa khỏi bệnh vẫn còn mang nhiều tâm trạng.
Vé xe đắt, sợ về không quay lại được.
Lo ngại lây nhiễm, sự dè chừng của hàng xóm khi trở về từ nơi có dịch.
Sợ mang bệnh về nhà đều là những lý do khiến nhiều người phân vân.
Nhiều người cho biết dù đã khỏi bệnh nhưng vẫn sợ mang bệnh về nhà và ảnh hưởng đến gia đình.
Nhiều nơi còn có quy định cách ly 7 ngày khi về địa phương.
Như vậy sẽ ảnh hưởng tới công việc của họ và kỳ nghỉ Tết dương lịch không đủ thời gian để thực hiện việc cách ly.
Cũng có một số người dù rất muốn về quê.
Nhưng do quê ở xa nên việc đi lại rất mất thời gian.
Chỉ có 3 ngày nghỉ trong dịp Tết Dương lịch sẽ khó có được thời gian thư thả.
Thêm nữa, chi phí test COVID-19 cũng khá cao.
Cả đi về quê và trở lại sẽ tốn kém rất nhiều.
Mới đây nhất, tỉnh Vĩnh Phúc đã yêu cầu người dân quay trở về tỉnh.
Phải chủ động trong việc khai báo y tế, xét nghiệm, cách ly theo đúng quy định.
Ông Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa ký công văn yêu cầu các huyện thành phố.
Chỉ đạo quỹ ban nhân dân các xã phường, tổ dân phố.
Kêu gọi toàn thể nhân dân, những người đi công tác, làm ăn từ nước ngoài.
Từ tỉnh ngoài đến về tỉnh Vĩnh Phúc, người thân về quê dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng 2022, thực hiện nghiêm 5K.
Chủ động khai báo y tế, chủ động xét nghiệm và cách ly y tế.
Cụ thể như yêu cầu các cán bộ công chức, viên chức, người lao động.
Và toàn thể nhân dân trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Hạn chế di chuyển khi không cần thiết để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn của tỉnh, cũng như bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình.
Tuyên truyền vận động, thông tin đến người thân trong gia đình đang học tập.
Làm việc ngoài tỉnh hạn chế đi về tỉnh.
Trường hợp do nhu cầu phải đến về địa phương, yêu cầu phải khai báo y tế.
Thông báo với chính quyền địa phương và làm xét nghiệm.
Có kết quả âm tính SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương, gia đình.
Real time PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Quỹ ban nhân dân các xã phường thị trấn ra soát, thống kê chi tiết số liệu.
Người trở về địa phương dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đáng hai nghìn hai mươi.
Để chủ động trong công tác phòng chống dịch, nguyên tắc nắm bắt từng hộ gia đình.
Đồng thời báo cáo số liệu về Sở Y tế để tổng hợp, báo cáo Quỹ ban tỉnh Vĩnh Phúc.
Tỉnh tiếp tục chỉ đạo dừng tổ chức các lễ hội, các sự kiện liên hoan.
Tiệc cuối năm tập trung đông người, trừ các hội nghị theo yêu cầu nhiệm vụ.
Được phép cơ quan có thẩm quyền.
Nghiêm cấm tổ chức ăn uống linh đình, hạn chế tối đa số người tại các đám cưới.
Đám hiếu, đám giỗ, chạp, sang cát, mừng thọ, theo đúng hướng dẫn của Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Gia đình tổ chức phải ký cam kết thực hiện nghiêm với chính quyền địa phương bằng văn bản.
Quỹ ban nhân dân cấp xã, tổ covid mười chín cộng đồng, tổ liên gia tự quản giám sát.
Việc thực hiện theo quy định, kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Văn bản của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Vĩnh Phúc cũng yêu cầu Ủy ban.
Các huyện thành phố tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, đánh giá mức độ nguy cơ.
Điều chỉnh tăng cấp độ dịch, trên cơ sở đó ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế các hoạt động tương ứng.
Trước đó, một số tỉnh cũng có động thái buộc phải cách ly 7 ngày.
Người từ các tỉnh phía Nam về rồi lại hủy bỏ.
Việc thay đổi thông tin liên tục khiến cho nhiều người không dám nghĩ đến việc về quê ăn Tết.
Một số địa phương như Quảng Trị, Nghệ An thực hiện cách ly 7 ngày.
Đối với những người từ thành phố Hồ Chí Minh về.
Vì vậy nên nhiều người làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh lo ngại.
Không dám đặt vé về quê vì thời gian nghỉ Tết ngắn mà cách ly thì dài.
Mặc dù nhiều địa phương cũng chưa có quyết định chính thức về việc cách ly.
Với người từ vùng dịch về quê ăn Tết, nhưng việc thay đổi liên tục.
Cùng với dịch bệnh đang diễn biến phức tạp đã khiến cho đường về quê càng xa với nhiều người.
Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai cho biết.
Năm nay, do tình hình dịch bệnh nên có rất nhiều đoàn viên, người lao động gặp khó khăn.
Liên đoàn Lao động tỉnh dự kiến sẽ tăng số lượng người lao động được hỗ trợ Tết.
So với những năm trước và đối tượng được hỗ trợ sẽ rộng hơn.
Theo đó, với phương châm tất cả đoàn viên, người lao động đều có Tết.
Liên đoàn Lao động tỉnh dự kiến sẽ hỗ trợ bằng tiền mặt 300.000 đồng mỗi người.
Cho khoảng 800.000 đoàn viên và người lao động.
Ngoài ra, sẽ hỗ trợ thêm 100.000 phần quà cho đối tượng là đoàn viên.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn, trị giá 200.000 đồng mỗi phần một người.
Đối với những người lao động không về quê đón Tết, theo kế hoạch.
Các cấp công đoàn sẽ tổ chức chương trình trực tuyến Tết Sum Vầy Xuân Bình An.
Và các hoạt động vui xuân, họp mặt, thăm tặng quà động viên, chúc Tết đoàn viên.
Người lao động, nhất là các trường hợp lao động khó khăn, bị bệnh hiểm nghèo.
Tai nạn lao động, bị mất việc làm đột ngột trong dịp Tết.
Quan tâm chăm lo người lao động ở trong khu cách ly, phong tỏa mắc covid mười chín.
Đang điều trị tại các cơ sở y tế, tổ chức các hoạt động văn hóa thể thao, mua sắm.
Vui chơi giải trí cho đoàn viên, người lao động tại các địa phương, khu công nghiệp.
Khu nhà trọ công nhân, doanh nghiệp. Cùng với các hoạt động chăm lo Tết.
Các cấp công đoàn sẽ tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện các chế độ.
Chính sách và tiền lương thưởng cuối năm của đoàn viên, người lao động.
Ông Lê Đức Thụy, Chủ tịch Liên đoàn Lao động huyện Trảng Bom cũng chia sẻ.
Huyện Trảng Bom do tập trung đông công nhân lao động nên công tác chăm lo Tết.
Ổn định quan hệ lao động cuối năm được đặt lên hàng đầu.
Liên đoàn Lao động huyện sẽ dành nguồn kinh phí, gói hỗ trợ công đoàn.
Để chăm lo Tết cho đoàn viên, người lao động. Chỉ đạo các công đoàn cơ sở phối hợp.
Với người sử dụng lao động xây dựng kế hoạch trả lương thưởng các khoản phúc lợi.
Khác trong dịp Tết. Cùng với đó, sớm công khai để người lao động biết và phấn khởi làm việc.
Đối với những doanh nghiệp đang gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh.
Công đoàn sẽ đề xuất, kiến nghị hợp lý để người lao động được thanh toán tiền lương.
Đầy đủ trong dịp Tết.